Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên cho biết đơn vị đã cấp gần 1 triệu liều vaccine TD phòng bệnh bạch hầu.
Cho ngành y tế năm tỉnh Tây Nguyên gồm Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Để tiêm chủng trước cho người dân các vùng lõm hoặc những nơi xuất hiện ổ dịch bạch hầu.
Hiện bệnh bạch hầu ở 5 tỉnh Tây Nguyên cơ bản đã được kiểm soát nhưng chưa dập tắt dứt điểm các ổ dịch.
Chiến dịch tiêm chủng 10 triệu liều vaccine TG do Bộ Y tế triển khai ở Tây Nguyên vẫn đang được thực hiện.
Với mục tiêu từ nay đến giữa năm 2021, 100% người dân Tây Nguyên sẽ được tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Hiện công tác tiêm chủng vaccine cho người dân Tây Nguyên đang gặp nhiều khó khăn.
Do một bộ phận lớn người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng sâu vùng xa.
Khi lực lượng y tế đến vận động tiêm chủng thì người dân bận đi làm nương rẫy rất khó gặp.
Ngoài ra, ý thức chấp hành tiêm chủng mở rộng của một bộ phận người dân vẫn còn hạn chế.
Từ tháng 6 đến nay, dịch bạch hầu đã bùng phát khắp vùng Tây Nguyên với khoảng 150 ca nhiễm.
Nhiều người đã tử vong. Các tỉnh Kon Tum, Đắk Nông, Đắk Lắk là những địa phương chịu thiệt hại lớn nhất do dịch bạch hầu gây ra.